Với cái ưu thế của cái xã Phú Tuấn thì cái làng nghề thì là chúng tôi làm là rất chi là đông người làm và cũng rất chi là tiêu thụ cũng rất chi là đông. Đấy, còn cái thị trường về phần Tết này thì là cơ sở chúng tôi là sản xuất là gấp 5 gấp 10 lần. Với sự chuẩn bị tích cực của các cơ sở sản xuất và các hộ nông dân.
Nguồn cung các mặt hàng phục vụ thị trường Tết năm nay ở Hải Dương được dự báo là khá dồi dào.
Đáp ứng đầy đủ nhu cầu của người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Vừa qua tại hội trường Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc đã gặp gỡ 300 đại biểu.
Là các văn nghệ sĩ Thành phố Hồ Chí Minh.
Buổi gặp nhằm lắng nghe những tâm tư, nguyện vọng của các văn nghệ sĩ.
Đóng góp cũng như hiến kế cho lãnh đạo thành phố trong việc bảo tồn và phát huy nghệ thuật truyền thống.
Tìm hướng đi mới cho nghệ thuật kịch nói trong xu thế hội nhập và phát triển.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã rất chia sẻ với những khó khăn.
Vất vả của văn nghệ sĩ trước bệnh tật, cơm áo, nơi ở.
Trong năm 2019, thành phố sẽ hỗ trợ tặng quà Tết cho các nghệ sĩ cao tuổi neo đơn 500 triệu đồng.
Sửa chữa, bố trí hợp lý các rạp hát để khơi dậy loại hình nghệ thuật truyền thống.
Đồng thời bày tỏ sự cảm ơn tới các thế hệ nghệ sĩ đã cùng với thành phố vượt qua những khó khăn.
Trong thời kỳ đầu xây dựng đất nước, luôn cố gắng xây dựng những tác phẩm văn học.
Nghệ thuật cống hiến cho nước nhà và định hướng đúng đắn theo đường lối của Đảng cho đến ngày hôm nay.
Trong dịp này, Ủy ban nhân dân thành phố đã trao bằng khen cho một tập thể và 17 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong kỳ liên hoan cải lương toàn quốc năm 2000.
Đêm chung kết cuộc thi sáng tạo trẻ 2018 vừa diễn ra tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đây là cuộc thi nhằm góp phần rèn luyện kỹ năng nghiên cứu, phát triển ý tưởng, là một trong những trọng tâm.
Giải pháp chiến lược của trường Đại học Bách khoa Hà Nội, nâng cao chất lượng đào tạo.
Theo định hướng tăng cường kỹ năng nghiên cứu khoa học gắn với thực tiễn cuộc sống.
Xu hướng của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đây là cuộc thi được tổ chức thường niên nhằm khuyến khích tính sáng tạo của sinh viên.
Khả năng kết nối tư duy đa lĩnh vực, rèn luyện kỹ năng tạo ra các sản phẩm thiết thực.
Và đổi mới sáng tạo hướng tới khả năng khởi nghiệp.
Năm đề án phát triển từ các ý tưởng xuất sắc nhất đã thuyết phục được hội đồng chuyên môn.
Gồm những chuyên gia đầu ngành để bước vào vòng chung kết.
Những kết quả nghiên cứu này thực sự gây ấn tượng không chỉ với hội đồng giám khảo.
đông đảo sinh viên Bách khoa mà còn thu hút sự quan tâm đầy hứng khởi của các tổ chức doanh nghiệp trên cả nước. Các cái sản phẩm năm nay không kể 5 sản phẩm đâu mà thì khá là có giá trị ứng dụng về nhiều mặt, vì các sản phẩm đây có rất nhiều lĩnh vực khác nhau, có hóa sinh rồi có y sinh, có mảng in 3D, có phần mềm, có phần cứng, tức là rất là đa dạng. Tính dụng rất là cao, cả đặc biệt là chúng ta nhìn thấy có những đề tài nó mang tính chất vừa khoa học nhưng lại có.
Khả năng tiềm năng rất lớn trong việc thương mại hóa ngay. Tham dự cuộc thi, sinh viên vừa có cơ hội giới thiệu, phát triển ý tưởng của mình.
Vừa được đào tạo rèn luyện với các cố vấn, chuyên gia ươm tạo.
Vừa được học hỏi, thể hiện bản thân và nhận những phần thưởng hấp dẫn.
Đây là một cái sân chơi mà rất là bổ ích và khi mà cũng là có lợi cho là sau này hành trang.
Để các bạn có thể đi xin việc và có được công việc mong muốn, mức lương mong muốn ở trong tương lai.
Được biết, với định hướng phát triển hài hòa và gắn kết chặt chẽ.
giữa nghiên cứu cơ bản, nghiên cứu ứng dụng và nghiên cứu triển khai.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã gắn kết nghiên cứu với đào tạo, sáng tạo và khởi nghiệp.
Thúc đẩy chuyển giao tri thức và thương mại hóa sản phẩm.
Đồng thời trường cũng chú trọng nâng cao thành tích và phát triển tiềm lực nghiên cứu.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội tiếp tục tổ chức những sân chơi khoa học đầy màu sắc.
Cho các bạn sinh viên trong những năm tiếp theo.
Ngày 19 tháng 1 tại trường Đại học Vinh, Vụ Giáo dục Đại học Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổng cục Lao động nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Báo Tuổi Trẻ.
Đã phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An, tỉnh đoàn Nghệ An, trường Đại học Vinh.
Tổ chức chương trình tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp năm hai nghìn hai mươi.
Chương trình tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp gồm 3 phần.
Tư vấn chung từ đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cung cấp những thông tin chính thức và mới nhất.
Về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh vào đại học cao đẳng năm 2019.
Tư vấn chuyên sâu theo các nhóm ngành kinh tế, tài chính, ngân hàng, kế toán.
Quản trị kinh doanh, quản trị doanh nghiệp, khoa học tự nhiên, kỹ thuật, công nghệ.
Y dược, nông lâm, khối trường nghề, khoa học xã hội nhân văn, sư phạm.
Báo chí, ngoại ngữ, công an, quân đội.
Sau phần tư vấn chuyên sâu, học sinh và phụ huynh có thể gặp gỡ.
Trao đổi trực tiếp với các thầy giáo, cô giáo của ban tư vấn.
Ngoài ra, ban tổ chức còn bố trí gần 40 gian tư vấn để các trường đại học.
Trường nghề, tư vấn trực tiếp cho học sinh và phụ huynh.
Giải Marathon đường mòn Việt Nam năm 2019 đã chính thức diễn ra tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Mặc dù là lần đầu tiên giải đấu được diễn ra tại các cung đường mòn của Mộc Châu.
Nhưng đã thu hút được gần 1.900 vận động viên đến từ 39 quốc gia trên thế giới tham gia tranh tài.
Là một người đam mê chạy bền.
Cựu Hoa hậu Việt Nam năm 1994.
Nguyễn Thu Thủy tham dự giải lần này ở nội dung bán marathon với chiều dài 21 km.
Và đây cũng là lần đầu tiên cựu Hoa hậu Nguyễn Thu Thủy tự mình trải nghiệm.
Và cảm nhận những cung đường mòn của huyện Mộc Châu. Đây là lần đầu tiên có một cái trải nghiệm là được chạy ở trên cao nguyên Mộc Châu. Cái trải nghiệm đó nó còn tuyệt vời hơn nữa. Và mình ngay lúc này thì mình cảm thấy rất là có một chút phấn khích, một chút xúc động.
Giải Marathon đường mòn Việt Nam 2019 có 4 nội dung thi.
Gồm siêu marathon dài 70 km, marathon dài 42 km, bán marathon dài 21 km và giải phong trào 10 km.
Các vận động viên sẽ được tranh tài và trải nghiệm ở nhiều cung đường mòn nên thơ của huyện Mộc Châu.
Như rừng thông bản Áng, hồ bản Mòn, ngũ động bản Ôn, đồi chè trái tim.
Các vận động viên sẽ trải nghiệm cái đường mòn Việt Nam á.
Tại Mộc Châu mùa này là cái mùa mà hoa của Mộc Châu nở rất là đẹp.
Những cái hình ảnh đẹp của cao nguyên Mộc Châu, những hình ảnh đẹp của núi rừng Tây Bắc.
Sẽ được bạn bè thế giới truyền tải.
Và như vậy thì chúng tôi hy vọng là cái khách du lịch đến với Mộc Châu trong những năm tới thì sẽ đông hơn.
Đây là lần thứ ba giải marathon đường mòn Việt Nam được tổ chức.
Sau Lào Cai và Thanh Hóa, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La là điểm dừng tiếp theo của giải.
Qua đó, quảng bá hình ảnh văn hóa con người của Mộc Châu nói riêng và du lịch Sơn La nói chung.
Tới đông đảo bạn bè trong nước và quốc tế.
Lý do Topaz lựa chọn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La là vì ở đây có rất nhiều cảnh đẹp, nhiều hoa.
Nên vận động viên có thể trải nghiệm.
Thứ hai là cuộc thi được sự quan tâm của các cấp chính quyền.
Giải Marathon Đường mòn Việt Nam 2019 đã khép lại với 10 giải nhất, 10 giải nhì và 10 giải ba.
Nhân kỷ niệm 46 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam.
Nhật Bản. Vừa qua, tại công viên 23 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với phía Nhật Bản.
Tổ chức lễ hội Việt Nhật lần thứ 6 với nhiều hoạt động nghệ thuật hấp dẫn.
Festival Việt Nhật là lễ hội do hai nước Việt Nam, Nhật Bản tổ chức với khẩu hiệu.
Cùng nắm chặt tay nhau nhằm thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị song phương, hiểu biết thông qua các hoạt động.
Ẩm thực, nông nghiệp, văn hóa nghệ thuật, giải trí, đào tạo nhân lực, giao lưu thể thao, thủ công mỹ nghệ.
Chương trình là dự án hợp tác lớn của ngành du lịch hai nước với các chủ đề hợp tác song phương.
Cùng tồn tại và phát triển, xây dựng cho tương lai.
Du khách tham dự sự kiện sẽ được theo dõi nhiều chương trình ca mối nhạc đặc sắc do các nghệ sĩ Việt Nam.
Và Nhật Bản biểu diễn như Doraemon Show trình diễn trồng Taiko, cồng chiêng Tây Nguyên.
Múa truyền thống Bon Odori. Sau 5 lần tổ chức thành công, lễ hội Việt Nhật lần thứ 6 được kỳ vọng.
Không chỉ tạo ra sân chơi cho người dân mà còn là nơi giao lưu, kết nối về xúc tiến du lịch. Cô đứng cô xem cho con.
Giới thiệu việc làm, phát triển nông nghiệp, giới thiệu thực phẩm sạch, v.v.
Tiếp theo chương trình, khánh thành tòa tháp cao nhất duyên hải Bắc Bộ tại Hải Phòng.
Ý nghĩa từ hoạt động rửa xe, gây quỹ giúp người hoạn nạn tại Nghệ An.
Sáng ngày 19 tháng 1 tại Hải Phòng, tập đoàn Vingroup chính thức khánh thành tòa tháp 45 tầng.
Cao nhất khu vực Đông Bắc Bộ. Đây là tổ hợp trung tâm thương mại Vincom Plaza và khách sạn 5 sao.
Vinpearl Hotel Imperia Hải Phòng được kỳ vọng sẽ trở thành điểm đến hấp dẫn nhất của thành phố Cảng.
Với thiết kế theo kiến trúc mô phỏng dòng sông đang chảy, công trình tổ hợp trung tâm thương mại.
Khách sạn 45 tầng có tầm nhìn bao quát trọn vẹn thành phố Hoa Phượng Đỏ.
Tại nơi này, du khách sẽ được chiêm ngưỡng trọn vẹn quảng trường ánh sáng rộng hơn 3 hectare của khu đô thị.
Cùng di tích ống khói nhà máy xi măng Hải Phòng trước đây và các con sông Cấm, Thượng Lý uốn lượn bao quanh.
Du khách có thể ngắm nhìn các danh thắng du lịch nổi tiếng như đảo Cát Bà, biển Đồ Sơn, chùa Tháp Tường Long, núi Voi, núi Thiên Văn.
Thưa quý vị, triển lãm Hà Nội trong những giác quan đã chính thức khai mạc tại Hà Nội.
Chương trình nhằm mục đích đưa công chúng đến với những cảm xúc mới mẻ qua những câu chuyện được kể bằng những chiếc đèn giấy.
Về một Hà Nội pha trộn hài hòa giữa quá khứ và hiện đại.
Triển lãm Hà Nội trong những giác quan mang đến trải nghiệm một không gian rất đỗi Hà Nội mà không đâu có được.
Không chỉ được kể bởi những chiếc đèn giấy nghệ thuật, hành trình khám phá vẻ đẹp và con người Hà Nội.
Còn được thể hiện qua những tấm phim cũ, tựa như những tấm vé lên chuyến tàu trở về một miền ký ức xưa cũ của Hà Nội.
Hà Nội còn đẹp, còn cuốn hút bởi những câu chuyện giản đơn với mùi hoa sữa thoang thoảng ngày thu.
Mùi cà phê vỉa hè, hương vỏ bưởi, hương đỗ quyên, trà xanh, ngọc lan.
Công chúng tham dự triển lãm còn được chia sẻ và viết lên những câu chuyện của chính bản thân.
Với hoạt động bản đồ Hà Nội và những mẩu chuyện rong ruổi quẩn quanh.
Và đánh giá các mức độ về lòng tin bằng biểu đồ dây.
Hà Nội trong những giác quan đã mang đến cho người tham gia triển lãm.
Những trải nghiệm nghệ thuật mới mẻ và một cái nhìn thiện cảm hơn về thành phố thủ đô ngàn năm văn hiến.
Sân khấu hóa các tác phẩm văn học, trả tác phẩm về cho học sinh.
Đó là một trong những phương pháp dạy và học văn hiệu quả, hấp dẫn.
Tạo nên niềm đam mê, hứng thú, chủ động sáng tạo cho học sinh.
Đây cũng chính là một trong những yêu cầu đặt ra trong chương trình giáo dục phổ thông mới.
Sẽ được triển khai trong thời gian tới đây.
Đây là kỳ hội diễn sân khấu hóa các tác phẩm văn học.
Lần thứ 5 của thầy và trò trường phổ thông liên cấp Newton.
Trên sân khấu các em diễn, phía dưới nhiều khách mời, học sinh và các thầy cô giáo.
Đã xúc động với nhiều cung bậc cảm xúc dâng trào.

đã xúc động với nhiều cung bậc cảm xúc dân trào
Bằng hình thức sân khấu hóa, học sinh thể hiện tác phẩm văn học qua các vở kịch, múa đương đại, các màn trình diễn trên sân khấu, đòi hỏi học sinh phải hiểu biết về tác phẩm cũng như có kỹ năng trong nhiều lĩnh vực.
đã xúc động với nhiều cung bậc cảm xúc dân trào